Theo Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên, do nước lũ trên các sông dâng cao, đến chiều tối ngày 1 tháng 11 đã có ít nhất 800 hộ với gần 2.000 nhân khẩu tại tỉnh Phú Yên phải di rời ra khỏi vùng ngập lụt hoặc đến nơi an toàn.
Hiện tại các xã ở vùng trũng thấp nằm ở cánh Bắc tỉnh Phú Yên đều bị ngập sâu từ 1 đến 2 mét, nặng nhất là huyện Đồng Xuân của tỉnh Phú Yên.
Tính đến chiều ngày 1 tháng 11, cả huyện Đồng Xuân có gần 500 nhà bị ngập, nhiều tuyến đường giao thông bị chia cắt hoàn toàn.
Do mưa lớn kết hợp với nước sông Kỳ Lộ dâng nhanh nên một số xã nằm ở vùng trũng thấp của huyện Tuy An, Đồng Xuân đã phải tiến hành di rời đến nơi cao giáo.
Ba thủy điện đóng trên địa bàn tỉnh Phú Yên gồm thủy điện Sông Ba Hạ, thủy điện Sông Hinh và thủy điện La Hiêng 2 từ hôm qua đã tiến hành xả lũ hoặc điều tiết nước qua tràn.
Trong đó thủy điện sông Ba Hạ xả lũ cộng với chạy máy với lưu lượng lên tới 2.000 m khối một giây.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Định, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh này phát thông báo cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở huyện An Lão, Hoài Ân, Vĩnh Thạnh và Vân Canh, ngập lụt ở vùng trũng thấp ở các huyện An Nhơn, Tuy Phước và thành phố Quy Nhơn.
Còn theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định, vào chiều ngày 1 tháng 11, nước sông Côn dâng cao đã cuốn trôi hơn 4 tấn cá trong 10 lồng nuôi của người dân tại xã Nhơn Lộc, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định. Ước tính thiệt hại ban đầu trên 260 triệu đồng.
Cũng do ảnh hưởng của các đợt mưa lớn trong 2 ngày qua, nhiều bờ biển trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế bị sạt lở nghiêm trọng.
Đặc biệt là tại bờ biển xã Vinh Hải, huyện Phú Lộc, chỉ trong một thời gian ngắn, sóng biển đã lấn sâu vào đất liền hơn chục mét đê và đe dọa đến đời sống sinh hoạt của hàng trăm hộ dân cũng như ảnh hưởng trực tiếp tới khoảng 300 hecta diện tích đất sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.

Tuy nhiên, có một thực tế không thể phủ nhận, sau khi Uber và Grab vào Việt Nam, chính lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng thừa nhận rằng cơ quan quản lý nhà nước đã lúng túng và có những chính sách thường chạy theo xu hướng.

Đồng nhất, do đó có tình trạng dù được đào tạo trình độ đại học nhưng hầu hết giáo viên mầm non mới ra trường vẫn chỉ được xếp lương ở bậc trung cấp, khởi điểm là 1.
Để giảm tình trạng kẹt xe ở các thành phố lớn, tại phiên thảo luận tổ ở Quốc hội vào sáng ngày 31 tháng 10, đại biểu Nguyễn Văn Cảnh đoàn Bình Định đề xuất điều chỉnh giờ làm việc hành chính ở các thành phố lớn, giờ bắt đầu làm việc từ 8 giờ 30 phút, thời gian nghỉ trưa rút ngắn xuống chỉ còn 1 tiếng.
Thông tin trên báo.
An ninh thủ đô.
Nhận định về vấn đề này, nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng đây là một đề xuất hay, song cần nghiên cứu khảo sát kỹ lưỡng chứ không thể làm ngay được, bởi lẽ mỗi một thành phố, một tỉnh có đặc thù riêng, nên nếu nghiên cứu áp dụng thì cũng phải tùy thuộc vào đặc thù của từng địa phương để xem xét toàn diện.
Hơn nữa, điều chỉnh giờ làm không chỉ tác động riêng đến người đi làm mà còn ảnh hưởng đến cả người không đi làm.

Sóng lớn đã làm vỡ nhiều đoạn bờ kè tại biển Cửa Đại.
Trước tình hình trên, chính quyền địa phương đã triển khai nhiều phương án phòng chống mưa lũ, sẵn sàng ứng phó thiên tai.
Đây là những hình ảnh ghi nhận tại tuyến đường Bạch Đằng, thành phố Hội An.
3 ngày qua, mưa lớn kéo dài đã khiến cho tuyến đường tê liệt hoàn toàn.
Việc đi lại của người dân và khu khách tại.
Khu vực này hết sức khó khăn.
Không chỉ có nhiều tuyến đường bị ngập, sóng lớn đã đánh vỡ một số đoạn bờ kè ở biển Cửa Đại.
Hiện mưa vẫn chưa có dấu hiệu ngớt và các tuyến phố ở thành phố Hội An lần lượt bị ngập trong nước.
Gây khó khăn trong việc đi lại cũng như là việc kinh doanh của người dân.
Trong khi đó thì tại tất cả các tuyến đường vùng cao ở tỉnh Quảng Nam.
Mưa lớn kéo dài những ngày qua cũng đã khiến cho nhiều tuyến đường bị sạt lở nặng, gây nguy hiểm và ách tắc giao thông.
Tuyến quốc lộ 40B đoạn qua địa bàn huyện Nam Trà My đã xảy ra sạt lở ở nhiều điểm với hàng chục khối lượng đất đá.
Từ đỉnh Ta Lui đã tràn xuống nền mặt đường, làm chia cắt giao thông, khiến cho việc lưu thông rất khó khăn.
Ngay sau khi xảy ra sạt lở, huyện Nam Trà My đã chỉ đạo ngành chức năng huy động máy móc thiết bị.
Tiến hành san gạt, nhanh chóng thông tuyến khôi phục giao thông, đồng thời tổ chức lực lượng điều tiết giao thông qua các điểm sạt lở.
Tính đến 12 giờ ngày 1 tháng 11, các phương tiện giao thông qua lại tại khu vực này đã được lưu thông.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về các vụ tai nạn nghiêm trọng vừa mới xảy ra.
Tại đường Vĩnh Lộc, xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, vào ngày 1 tháng 11 đã xảy ra vụ tai nạn thương tâm làm một nữ sinh tử vong.
Vào thời điểm trên, hai nữ sinh đi xe máy lưu thông trên đường Vĩnh Lộc, hướng từ đường Nguyễn Thị Tú về đường Trần Văn Dầu.
Khi đến trước địa chỉ 1A/220 thì được cho là lấn sang làn đường ngược lại và va quẹt với một xe máy của một người phụ nữ khác.
làm ba người cùng phương tiện ngã ra đường.
Vụ tai nạn khiến một nữ sinh tử vong do bị một xe đầu kéo lao tới đâm trúng.
Hai người còn lại may mắn chỉ bị thương nhẹ.
Cùng ngày, trên tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Cũng xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa ba xe ô tô đi cùng chiều, khiến một xe ô tô tải bị cháy rụi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tỉnh đã cử một xe cứu hỏa cùng 10 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người, nhưng chiếc xe tải nhỏ cùng hàng hóa phía sau thùng xe bị cháy hoàn toàn.
Cách đây một tháng, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã đưa ra thời hạn cuối, đó là đến ngày 30 tháng 10.
Trạm thu phí BOT trên tuyến quốc lộ 1 và quốc lộ 14 sẽ phải thực hiện thu phí không dừng.
Thế nhưng mà đến nay, sang tháng 11, theo thông tin mới nhất chỉ có 13 trên tổng số 27 trạm thu phí BOT thực hiện thu phí không dừng.
Theo Tổng cục Đường bộ, nguyên nhân là các chủ dự án BOT cho rằng nếu thu về một mối như vậy mỗi ngày là hàng chục tỷ đồng nên phải tính lãi.
Còn bên thu phí tự động cho biết họ không phải là tổ chức tín dụng để có thể làm được việc đó.
Đến thời điểm này, Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông báo tạm thời không kiến nghị.
Dừng thu phí đối với những trạm chậm trễ lắp đặt hệ thống tự động.
Tổng cục sẽ đề nghị lên Bộ Giao thông Vận tải cho phép các nhà đầu tư BOT tự tìm đến các nhà cung cấp dịch vụ tự động để đàm phán.
Miễn là đáp ứng được yêu cầu mà cơ quan quản lý đã ban hành.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 1 tháng 11 năm 2000.
Làm chết 24.
Người, bị thương 35 người.
Tại Hà Nội có một câu lạc bộ ra đời nhằm mục đích dạy học cho các em nhỏ tại làng trẻ SOS.
Và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở ba phường Bách Khoa, Đồng Tâm và Bạch Mai.
Ban đầu thì chỉ có vài thành viên, nhưng đến nay sau 2 năm đi vào hoạt động.
Câu lạc bộ đã có trên 200 thành viên.
Và trong suốt 2 năm qua, rất nhiều những mảnh đời khó khăn đã nhận được nhiều kiến thức từ các bạn trẻ này.
Đó là câu lạc bộ Ngày Mai Tươi Sáng.

Vào mỗi buổi tối các ngày trong tuần, các ngôi nhà nhỏ ở đây đều xuất hiện những gia sư dạy học miễn phí.
ngày mãi tươi sáng
tên là kim anh

ngày mãi tươi sáng
trường khoa học xã hội nhân văn
em tên là nguyễn thị trang em học ở học viện chính sách phát triển kinh tế
Em là Đỗ Thị Hạnh Duyên, trường Đại học Thương mại.
Mỗi bạn đến từ một trường khác nhau, còn mong muốn của các bạn là gì?
Em đến đây vì em muốn giúp đỡ các em học tập này.
Mỗi lần đến đây thì em cảm thấy tất cả mọi chuyện buồn ấy đều là xua tan hết vì các em đấy rất là vui.
Em cảm thấy rất hạnh phúc khi là mình có thể truyền những kiến thức mà có thể là nó không hoàn hảo, nhưng mà nó là những gì mình biết.
Sinh viên thì có duy nhất là kiến thức và sức trẻ.
Dạy học cho các em nhỏ tại làng trẻ SOS là hoạt động trọng tâm của câu lạc bộ Ngày Mai Tươi Sáng.
Đối với em Lê Văn Kiên cũng như các bạn nhỏ khác ở đây, các em đã quá quen thuộc với các tình nguyện viên trong câu lạc bộ Ngày Mai Tươi Sáng.
Không chỉ có hai môn văn, toán mà các em được các tình nguyện viên dạy đều tất cả các môn từ ngoại ngữ, hóa học, vật lý, lịch sử.
Ai giỏi môn nào sẽ dạy các em môn đó.
Lê Văn Kiên ban đầu là học sinh trung bình. Đến nay, em đã là học sinh khá của lớp.
Các chị đến đây dạy cho em những rất nhiều điều học và rèn luyện.
tuy nhiên em đã có các môn nghề lãn vệ toán văn anh và nhiều môn nữa
Cũng như có con đến đây thì các con ở vùng sâu vùng xa học rất chi là kém.
Đến đây được các anh các chị cũng tận tình dạy và giảng giúp thì có thể là con cũng khá hơn được.
Con có thể học sinh yếu xong rồi có thể lên được học sinh trung bình ạ. Và có con những trung bình thì có thể được tiên tiến ạ.
Trong buổi dạy hôm nay, trưởng câu lạc bộ Hoàng Quý Bình cùng các thành viên đã mang theo những cuốn truyện tranh.
Để dành tặng cho các em có tiến bộ về học tập trong tuần vừa qua.
Đây cũng là một nội dung mà nhóm đề ra, em nào có thành tích học tập tốt.
Sẽ được các anh chị dành tặng cho những phần quà như truyện tranh, bút, vở.
Điều này cũng khích lệ các em vươn lên trong học tập.
Câu lạc bộ Ngày Mai Tươi Sáng được thành lập từ năm 2005, ban đầu chỉ có vài thành viên.
Đến nay, câu lạc bộ đã có trên 200 thành viên.
Mặc dù phải tự lo liệu về kinh phí, vận động các hoạt động thiện nguyện.
Nhưng bằng sức trẻ, sự nhiệt huyết, các bạn đã xây dựng nhóm ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Với số lượng khá là đông, vì thế là ở làng thì bọn em sẽ chia ra là 7 tối.
Mỗi tối sẽ có một nhóm trưởng.
Và anh chị trong câu lạc bộ do sự sắp xếp thì mỗi anh chị sẽ dạy khoảng 2 đến 3 tối trên một tuần.
Cái khó khăn ban đầu là do câu lạc bộ em gồm nhiều bạn ở các trường đại học.
Kỹ năng sư phạm của em chưa có.
Vậy nên là bọn em những buổi đầu thì bọn em cố gắng là tổ chức các cái buổi training kỹ năng sư phạm cho các bạn.
Sau đấy thì hướng dẫn các bạn các bước để làm quen với trẻ.
Bên cạnh việc dạy học miễn phí cho các em học sinh.
Câu lạc bộ Ngày Mai Tươi Sáng còn thường xuyên tổ chức các hoạt động gắn kết giữa các em học sinh với các anh chị tình nguyện viên.
Như tổ chức gói bánh chưng ngay tại làng trẻ SOS.
Hướng dẫn các em làm thiệp để tặng các cô bác lao công nghèo, các bác bán hàng rong trong các dịp lễ Tết.
Với những kiến thức nhận được.
Có thể một chân trời mới sẽ mở ra với Kiên trong bạn nhỏ có hoàn cảnh khó khăn khác. Và đến đây bản tin an ninh ngày mới của